các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ thêm 3 nghi phạm được cho là có liên quan đến vụ tấn công khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall hôm 22 tháng 3, khiến ít nhất 139 người chết, gần 150 người bị thương.
Các nghi phạm sẽ bị tạm giam cho đến ít nhất ngày 22 tháng 5.
Theo Ủy ban điều tra Nga, ba nghi phạm mới nhất bị bắt giữ gồm Ainchon Islomov, Dilova Islomov và Isroil Islomov.
Isroil Islomov, 62 tuổi, là cha của hai nghi phạm còn lại. Tất cả bị cáo buộc liên quan đến việc tổ chức hoạt động khủng bố.
Trong đơn gửi tòa án, các nhà điều tra cho biết Samsidin Faraduni, một trong những tay súng gây ra vụ tấn công nhà hát.
Được cho là đã chiêu mộ Ainchon Islomov hồi tháng 1 để cùng tham gia hoạt động khủng bố.
Theo các nhà điều tra, trước ngày 11 tháng 3, Samsidin Fariduni được cho là đã chiêu mộ thêm Dilova Islomov.
Theo các phương tiện truyền thông Nga, Dilova Islomov được cho là chủ sở hữu cuối cùng của chiếc Renault màu trắng.
Chiếc xe đã được nhóm nghi phạm sử dụng làm phương tiện chạy trốn trong kế hoạch tấn công.
Trước đó ngày 24 tháng 3.
Tòa án quận Basmanny đã triệu tập để nghe yêu cầu của các công tố viên với bốn nghi phạm trong vụ tấn công khủng bố ở nhà hát Crocus City.
Các nghi phạm bao gồm Dalezon Mirojev, 32 tuổi, Saidakrami Racha Balizoda, 30 tuổi, Samsidin Fariduni, 25 tuổi và Muhammad Sobi Faizov, 19 tuổi.
Tất cả đều là công dân Tajikistan.
Theo hãng tin TASS, ba trong số bốn nghi phạm đã thừa nhận các hành vi phạm tội.
Nếu bị kết tội, các nghi phạm có thể lĩnh án trung thân.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga.
FSB hôm 23 tháng 3 thông báo đã bắt giữ 11 nghi phạm liên quan đến vụ tấn công khủng bố.
Trong đó có 4 nghi phạm trực tiếp tham gia tấn công.
Theo giới chức trách Nga, sau vụ tấn công, các nghi phạm đã lên một ô tô màu trắng để tẩu thoát.
Lực lượng an ninh vùng Bryansk phía tây nước Nga đã phát hiện và chặn chiếc xe này ngay trong đêm ở gần biên giới Ukraine, cách Moscow khoảng 340 km.
FSB cho biết thêm, các nghi phạm có ý định vượt biên sang Ukraine và có đầu mối liên hệ từ phía Ukraine.
Nga công bố một đoạn video trong đó cho thấy một trong các nghi phạm khai rằng y đã được thuê để thực hiện vụ tấn công.
Moscow tiếp tục nghi ngờ và tìm mối liên hệ giữa Ukraine với vụ tấn công khủng bố.
Trong khi đó, một nhóm tự xưng là nhà nước Hồi giáo Khorasan ISISK đã nhận trách nhiệm về vụ việc.
Mỹ và Liên minh châu Âu EU nhanh chóng khẳng định Ukraine không liên quan đến vụ tấn công và ISIS-K.
Một nhóm được cho là hoạt động ở Afghanistan và Trung Á, là thủ phạm duy nhất.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 25 tháng 3 khẳng định vụ tấn công khủng bố tại Moscow do những phần tử Hồi giáo cực đoan thực hiện.
Ông Putin phát biểu vụ khủng bố được thực hiện bởi bàn tay của những người Hồi giáo cực đoan.
Những người có hệ tư tưởng mà chính thế giới Hồi giáo đã đấu tranh trong nhiều thế kỷ.
Tổng thống Putin chia sẻ thêm rằng, thông qua nhiều kênh khác nhau.
Mỹ đang cố gắng thuyết phục rằng không có dấu vết nào cho thấy Ukraine có liên quan tới vụ tấn công.
Tuy nhiên, theo ông Putin, đây là nỗ lực rõ ràng nhằm đe dọa Nga và phục vụ lợi ích của chính phủ Ukraine.
Nhấn mạnh trong cuộc trao đổi với các quan chức về các biện pháp an ninh được thực hiện sau vụ khủng bố.
Ông Putin chia sẻ rằng nước Nga đã biết ai thực hiện vụ tấn công ở Crocus City Hall.
Và bất chấp đau thương xuất phát từ mong muốn trừng phạt những kẻ khủng bố.
Cuộc điều tra phải được tiến hành một cách khách quan, không thiên vị.
Đồng thời, ông Putin cũng nhấn mạnh cần phải trả lời câu hỏi tại sao những kẻ khủng bố lại cố gắng di chuyển đến Ukraine sau khi phạm tội.
Và ai đang đợi họ ở đó.
Trước đó, Tổng thống Putin nói rằng Ukraine đã mở đường cho những kẻ khủng bố vượt biên giới từ Nga và Ukraine.
Ông Putin cho biết các nghi phạm tham gia trực tiếp vào vụ tấn công đã bị bắt giữ khi cố gắng chạy trốn sang Ukraine.
Cố vấn Tổng thống Ukraine Mikhailo Podolyak khẳng định chính quyền Kiev không liên quan vụ tấn công này.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS lên tiếng xác nhận đã tổ chức vụ tấn công trên nhưng không cung cấp thêm chi tiết.
Ukraine cho đến nay vẫn phủ nhận có bất kỳ mối liên hệ nào với vụ tấn công.
Đồng thời cáo buộc Moscow đang tìm cớ để leo thang xung đột.
Người phát ngôn của cơ quan tình báo quốc phòng Ukraine Andrei Yusov cũng bác bỏ thông tin do Nga cung cấp.
Khẳng định Kiev không liên quan tới vụ tấn công tại Moscow.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nêu ra thủ phạm vụ tấn công khủng bố vào Moscow tuần trước.
Và cảnh báo Nga không đổ lỗi cho Ukraine về vụ việc.
Pháp có thông tin tình báo rằng chính một nhánh của IS đã lên kế hoạch và thực hiện vụ tấn công khủng bố nhằm vào Nga.
Tổng thống Macron tuyên bố hôm 25 tháng 3.
Ông nói rằng nhóm khủng bố này đã từng vài lần tấn công nhằm vào lãnh thổ Pháp.
Ngoài ra, ông Macron cảnh báo Nga không nên lợi dụng cuộc tấn công để đổ lỗi cho Ukraine.
Ông cho rằng động thái này sẽ hoang mang và phản tác dụng.
IS đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công vào nhà hát Crocus City Hall, Moscow vào hôm 22 tháng 3, làm 139 người thiệt mạng.
Nga tới nay vẫn đang điều tra về vụ việc và đã bắt được các nghi phạm.
Moscow chưa đưa ra bất cứ kết luận gì về vụ việc, chưa bình luận về tuyên bố của IS.
Nga cho biết đã bắt được nghi phạm khi những phần tử này định chạy trốn sang biên giới Ukraine.
Cơ quan an ninh Nga nghi ngờ những tay súng này có mối liên hệ với phía Ukraine ở bên kia biên giới.
Ukraine bác bỏ những thông tin này, tuyên bố họ không có liên quan tới vụ tấn công khủng bố.
Mỹ cũng khẳng định ISIS-K, một nhóm chân rết của IS, là thủ phạm duy nhất của vụ việc.
Nhưng chưa cung cấp bằng chứng cụ thể cho tuyên bố này.
Sau vụ việc, ông Macron cho biết Paris đã đề nghị các cơ quan an ninh của Nga tăng cường hợp tác.
Đồng thời nói thêm rằng Pháp sẽ có liên hệ với Nga ở cấp kỹ thuật và cấp bộ trưởng liên quan tới hoạt động chống khủng bố.
Thay vì đàm phán trực tiếp với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Nhà lãnh đạo Pháp đã không trao đổi với ông Putin kể từ khi ông thực hiện một loạt cuộc điện đàm vào năm 2022.
Để thuyết phục Tổng thống Nga khép lại chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Ông Macron cho biết sẽ xem tình hình diễn biến như thế nào.
Và liệu những ngày hoặc tuần tới có phù hợp cho một cuộc trao đổi cá nhân với ông Putin hay không.
Ngày 24 tháng 3, Thủ tướng Pháp Gabriel Attal cho biết, tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Đã nhận trách nhiệm vụ tấn công ở Moscow và do các mối đe dọa đối với đất nước.
Và Pháp quyết định nâng báo động an ninh lên mức cao nhất.
Cơ chế này cho phép Pháp thực hiện các biện pháp an ninh đặc biệt như lực lượng vũ trang tăng cường tuần tra ở những nơi công cộng.
Như nhà ga, sân bay và các địa điểm tôn giáo.
Trong một diễn biến có liên quan, người phát ngôn chính sách đối ngoại của EU Peter Stano ngày 25 tháng 3 cho biết.
Liên minh châu Âu đã đình chỉ hợp tác an ninh với Nga, nhưng sẵn sàng nối lại đối thoại về cuộc chiến chống khủng bố sau sự kiện ngày 22 tháng 3.
Nga đã hạ cờ rủ trong vòng một ngày để thực hiện nghi thức quốc tang sau vụ tấn công khủng bố ở nhà hát Crocus City ngày 22 tháng 3.
Theo số liệu chính thức, có 139 người được xác nhận đã thiệt mạng.
Trong khi truyền thông nhà nước Nga nói rằng số người chết là 140.
150 người khác bị thương. Đây là vụ tấn công khủng bố chết chóc nhất tại Nga trong 20 năm qua.
Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố ngày quốc tang là 24 tháng 3 sau khi cam kết truy lùng.
Và trừng phạt tất cả những kẻ đứng sau vụ tấn công mà ông mô tả bằng từ tàn bạo, máu lạnh.
Tổ chức khủng bố IS đã nhận trách nhiệm vụ tấn công, nhưng Nga vẫn đang tiến hành điều tra vụ việc và chưa đưa ra kết luận về việc này.
Nga đã bắt 11 nghi phạm, trong đó có 4 đối tượng trực tiếp thực hiện vụ tấn công.
Nga nghi ngờ Ukraine có liên quan tới vụ việc.
nhưng ký ép đã nhiều lần đánh giá
Lần bác bỏ thông tin này, người dân đã tới đặt hoa tại bên ngoài nhà hát nơi xảy ra vụ tấn công.
Một phòng hòa nhạc có sức chứa 6.200 người và vé của buổi biểu diễn đã bán hết.
Những nạn nhân vô tội đến nhà hát để giải trí vào ngày cuối tuần.
Nhưng ngay trước khi nhóm nhạc Rock Picnic bắt đầu biểu diễn.
Những tay súng đã bắt đầu bắn đạn một cách tàn bạo vào đám đông.
Trong những ngày qua, người Nga xếp thành hàng dài để hiến máu.
Tại thành phố Voronezh phía tây nam.
Người dân đặt hoa và thắp nến tại đài tưởng niệm trẻ em thiệt mạng trong vụ đánh bom Thế chiến thứ hai.
để bày tỏ tình đoàn kết với những người thiệt mạng trong vụ tấn công ở Moscow. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.